Ngày 23 tháng 8, Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên và Hội Tin học Việt Nam tổ chức Hội nghị Hợp tác Phát triển Công nghệ Thông tin và Truyền thông Việt Nam lần thứ 23.
Với chủ đề chuyển đổi số, kết nối, chia sẻ dữ liệu hoàn thiện chính quyền điện tử, hội thảo là nơi chia sẻ kinh nghiệm, tạo cơ hội hợp tác, phát triển công nghệ thông tin và truyền thông giữa các bộ ngành trung ương và các tỉnh thành trong cả nước.
Tại hội thảo, các đại biểu, nhà quản lý nhận định cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 cốt lõi là chuyển đổi số, đang đưa nhân loại đến một thời đại phát triển mới.
Việt Nam cần phải nắm bắt thời cơ, đẩy nhanh quá trình chuyển đổi số đất nước và vững vàng tiến bước cùng thời đại, trở thành một quốc gia hùng cường.
Bộ Thông tin và Truyền thông đang xây dựng đề án chuyển đổi số quốc gia và sẽ ban hành trong năm nay.